Để tăng cường mở rộng sự phát triển của ngành chăm sóc sắc đẹp Việt Nam.
Một lĩnh vực mới của sự nghiệp giáo dục, chăm sóc sức khỏe cộng đồng.
Mới đây, Hội Giáo dục chăm sóc sức khỏe cộng đồng Việt Nam đã phối hợp tổ chức sự kiện.
Ngày hội chăm sóc sắc đẹp tại Hà Nội.
Hội Giáo dục chăm sóc sức khỏe cộng đồng Việt Nam được thành lập năm 2018.
Là một tổ chức xã hội tự nguyện, tập hợp các tổ chức cá nhân cùng tham gia hoạt động.
Về lĩnh vực giáo dục chăm sóc sức khỏe cộng đồng trên tinh thần nhân đạo.
Nhằm mục đích góp phần cùng ngành y tế tạo điều kiện cho mọi người.
Mọi lứa tuổi được giáo dục chăm sóc sức khỏe từ cơ sở.
Thực hiện thắng lợi chủ trương xã hội hóa công tác y tế và phát triển kinh tế xã hội của đất nước.
Qua 11 năm thành lập và phát triển, hội đã quy tụ và kết nạp được nhiều nhà khoa học.
Thầy thuốc, lương y giỏi, những người hoạt động xã hội nhiệt huyết.
Doanh nhân, doanh nghiệp tham gia công tác chăm sóc sức khỏe nhân dân.
Trong ngày hội chăm sóc sắc đẹp lần này, hội đã giới thiệu tới cộng đồng khối chăm sóc sắc đẹp.
Nhằm tạo cơ hội cho các doanh nghiệp trong ngành làm đẹp gặp gỡ.
Trao đổi kinh nghiệm về các vấn đề liên quan về chuyên môn làm đẹp.
Và mở rộng hợp tác thương mại của lĩnh vực làm đẹp trong nước và quốc tế.